Quang không thông báo. Khi Bích đề nghị Quang báo cho y tế thì Quang nói với Bích, báo cho y tế thì người ta sẽ đưa đi hỏa táng, thủ tục hỏa táng sẽ lâu và thất lạc cho cốt.
Rồi Quang bàn với Bích đưa thi thể của cháu Quy về Huế giao cho gia đình anh N.
Thống nhất xong, Bích lái xe chở Quang và thi thể cháu Quy ra Huế, giao cho gia đình ông N.
Tuy nhiên sợ đường xa, thi thể bị phân hủy bốc mùi sẽ bị người khác phát hiện, cả hai bàn với nhau thiêu xác cháu Quy rồi đưa cho cốt về giao cho gia đình.
Quang xác định địa điểm sẽ thiêu thi thể của cháu Quy là trong khu vườn của mình ở xã Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột, Đắk Lắk.
Trên đường đi, Quang nói với Bích dừng lại một số điểm để mua than, can đựng xăng, dầu, mua xăng dầu, xô sắt để phục vụ việc thiêu thi thể của cháu Quy.
Khoảng 13 h ngày 25 tháng 3, Quang và Bích lái xe đưa thi thể của cháu NLMQ vào vườn của Quang ở xã Hòa Phú, chọn địa điểm là khu vực khe cạn ở phía dưới thấp và cách cổng vườn khoảng 40-50 m.
Là chỗ thiêu thi thể của cháu Quy.
Tại đây Bích đặt thi thể cháu Quy vào trong máng xe rùa rồi đi lên chỗ ô tô chờ. Quang ở lại chất than và dùng xăng dầu thiêu thi thể của cháu.
Khoảng 19 giờ cùng ngày, khi thấy thi thể của cháu Quy thành than cho, thì Quang gọi Bích xuống và nói Bích lấy nước trong thùng phi gần đó để Quang đổ vào trong máng xe rùa cho tắt lửa than và nhanh nguội.
Sau đó, Quang dùng cái tô xúc hết cho cốt của cháu Quy trong máng xe rùa, đổ vào số sắt.
Quang nói Bích mang số sắt đựng cho cốt của cháu ra ô tô, rồi sau đó Bích lái xe chở Quang đi về Khánh Hòa, rồi đi Huế.
Sáng ngày 27 tháng 2, tại thành phố Huế, Quang và Bích đi mua cái hũ sành, rồi lấy cho cốt của cháu Quy đựng trong xô sắt, bỏ vào hũ sành.
Sau đó Quang hẹn gặp ông N tại một quán cà phê tại thành phố Huế.
Khi gặp Quang thông báo cho N biết toàn bộ sự việc rồi, Bích mang hũ sành đựng tro cốt của cháu Quy giao cho ông N.
Cho rằng Quang đã có hành vi xâm hại con mình.
Ông N làm đơn trình báo cơ quan công an tp Huế và được hướng dẫn gửi đơn đến công an tỉnh Lâm Đồng.
Trước đó khi trao đổi với báo chí, ông N, cha của cháu bé không ít lần nén đi đau thương và trình bày lại vụ việc.
Do cũng vì quen biết và cả tin nên gia đình mới giao con là cháu Quy để ông này nhận nuôi và chữa trị bệnh chậm phát triển với giá 200 triệu đồng mỗi tháng.
Gia đình ông N đã chi 600 triệu đồng.
Dù số tiền bỏ ra rất lớn, nhưng vì tính mẫu tử thương con có bệnh thì tìm tứ phương.
Biết đâu phước thầy may chủ, con sẽ hết bệnh và có cuộc sống bình thường như những đứa trẻ khác.
Thế nhưng thực tế không ngờ, chính ông N lại nhầm khi giao cháu Quy cho ông ấy và cuối cùng nhận lại hũ tro cốt.
Theo ông N trình bày, khi nhận được hung tin là cháu Quy đã qua đời, gia đình rất đau xót, nhưng cũng nén đau thương làm đám tang cho con.
Bởi ở nhà còn có ba mẹ già tuổi đã cao, nên gia đình không dám tung tin vì sợ ông bà hay sẽ bị sốc đột quỵ mà không qua khỏi.
Theo ông N, cha của cháu bé, đầu tháng 3 năm 2000.
Vợ chồng ông đã giao cháu Quy chậm phát triển cho ông Quy ở Bảo Lộc điều trị với kinh phí 200 triệu đồng mỗi tháng rồi về Huế.
Thế nhưng bất ngờ ngày 27 tháng 3, ông Quy điện cho ông N nói đang ở Huế và hẹn gặp tại quán cà phê.
Tại đây, ông Quy thông báo cháu Quy đã chết do bị Covid-19, nên ông đã tự thiêu thi thể của cháu bé chứ không trình báo với cơ quan chức năng.
Ông N kể trong nước mắt, ông Quy nói với gia đình tôi là khi cháu Quy chết thì ông đưa thi thể cháu về thành phố Buôn Ma Thuột để làm thủ tục thiêu.
Sau đó bỏ cho cốt cháu vào một xô sắt, rồi bà Tê lái xe chở cả ông Quy cùng một cháu bé 9 tuổi khác, người mà ông Quy nhận điều trị, chạy thẳng về Huế.
Đến Huế, bạn của ông Quy mua giúp hũ sành rồi sang cho cốt của cháu Quy vào đó.
Cũng theo ông N, cho biết Quy từng bị tai nạn giao thông, đi lại bằng hai nạng, vậy ai là người giúp ông này đưa thi thể của con tôi lên xuống xe?
Ai giúp ông Quy thiêu thi thể của cháu?
Nhận thấy có nhiều dấu hiệu nghi vấn và xót thương con mình bị xâm hại.
nên khi đó ông nờ đã làm đơn gửi cho ông nờ
Đã làm đơn gửi đến công an tỉnh Lâm Đồng với mong muốn sớm vào cuộc điều tra.
Về phần cơ sở của ông Quy có địa chỉ tại số nhà 54 trên 39 Phan Châu Trinh, phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc.
Thực chất được ông Quy thuê lại của người dân.
Đây là nơi ông Quy thường lui tới để nhận bệnh nhân điều trị chậm phát triển, tự kỷ.
Nơi đây hoạt động tự phát, không được địa phương cấp phép.
Lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lâm Đồng khẳng định không hề có cơ sở nào tại địa chỉ nói trên ở phường Lộc Tiến.
Hiện trên địa bàn thành phố Bảo Lộc, sở chỉ cấp phép cho ba cơ sở tại xã Lộc Thanh, phường Lộc Phát và xã Đam Ri.
Thực hiện nuôi dạy trẻ khuyết tật, chậm phát triển, chất độc da cam.
Trao đổi với phóng viên, ông Huỳnh Văn Lợi, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Lộc Tiến, thành phố Bảo Lộc khẳng định.
Liên quan đến thông tin cháu Quy tử vong do COVID-19 là không có cơ sở.
Địa phương đã tiến hành xác minh trong thời gian từ đầu năm 2022 đến nay.
Không có trường hợp nào mắc COVID-19 hay tử vong do COVID-19 khai báo tại cơ quan y tế hoặc chính quyền địa phương như trên.
Mọi thông tin liên quan đến trường hợp của cháu Quy tử vong địa phương đều không nắm được.
Ông Huỳnh Văn Lợi, Chủ tịch UBND phường Lộc Tiến cũng thông tin thêm.
Từ đầu tháng 1 năm 2022, căn nhà nói trên do bà NTB đứng chủ, cho ông Quy thuê lại ở.
Trong thời gian ông Quy thuê ở, công an phường Lộc Tiến đã hai lần tìm đến gặp ông Quy.
Để yêu cầu thực hiện các quy định đăng ký tạm trú theo quy định của pháp luật.
Thế nhưng ông Quy thường xuyên vắng nhà nên chưa thực hiện các quy định đăng ký tạm trú.
Tại căn nhà mà ông Quy thuê, không có các hồ sơ thủ tục đăng ký khám chữa bệnh và không hề gắn bảng hiệu liên quan.
Đến khoảng đầu tháng 6, ông Quy đã trả nhà chuyển đi đâu không rõ.
Hiện căn nhà này được một gia đình khác thuê lại ở.
Trong khi nhiều người dân xung quanh thông tin, họ chỉ biết người đàn ông thuê tên là Quy, bị tật hai chân đi khập khiễng.
Thời điểm đầu, người đàn ông này cùng với một phụ nữ khoảng 40 tuổi và một bé trai 5-6 tuổi đều không rõ lai lịch.
Cả ba người thường xuyên rời nhà từ sáng sớm đến tối mới về nên không thân thiết và nói chuyện với bất kỳ ai.
Sau khoảng một tháng thì người phụ nữ và bé trai nói trên không còn lui tới căn nhà mà ông Quy thuê ở nữa.
Sau đó, một người phụ nữ đang mang thai đến ở cùng ông Quy và nói là vợ ông này.
Trong quá trình ông Quy ở cùng người phụ nữ mang thai, có 3-4 đứa trẻ đến ở cùng trong thời gian khoảng một tuần rồi đi đâu không rõ.
Tại phiên tòa, hai bị cáo Quang và Bích đã thành khẩn khai báo và thừa nhận hành vi xâm phạm thi thể cháu Quy.
Đồng thời, mong muốn hội đồng xét xử xem xét để giảm nhẹ hình phạt cho các bị cáo.
Luật sư bảo vệ quyền lợi cho gia đình cháu Quy và ông N đã tranh luận, đưa ra những căn cứ cho rằng.
Hội đồng xét xử cần làm rõ các hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản và khám chữa bệnh trái phép của bị cáo Quang.
Từ đó có những đánh giá phán quyết đúng người, đúng tội, đảm bảo các quy định luật nhằm bảo vệ quyền lợi.
Hợp pháp của gia đình nạn nhân, đồng thời tuyên phạt bản án thích đáng đối với các bị cáo.
Sau khi nghị án, hội đồng xét xử nhận định hành vi của bị cáo Quang và Bích là cố ý xâm phạm thi thể của người khác.
Không những vậy, hành vi của hai bị cáo còn xâm phạm trật tự an toàn công cộng.
Các bị cáo là người có đầy đủ năng lực, trách nhiệm hình sự và nhận thức được các hành vi nghiêm cấm của pháp luật.
Nhưng vì thái độ xem thường kỷ cương pháp luật nên đã cố ý thực hiện hành vi phạm tội.
Việc làm của hai bị cáo đã khiến nhiều người dân hoang mang, dư luận quan tâm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Lê Minh Quang 30 tháng tù cho hưởng án treo và thời gian thử thách 5 năm.
Bị cáo Cao Thị Thu Bích bị tuyên 24 tháng tù cho hưởng án treo và thời gian thử thách 48 tháng.
Hội đồng xét xử cũng buộc hai bị cáo bồi thường cho gia đình ông NHN số tiền 200 triệu đồng.